Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao kết hợp với không khí lạnh tăng cường trong 2 ngày qua đã gây mưa đá, gió lốc tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai, ước tính thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Các địa phương chịu ảnh hưởng gồm các huyện Mường Khương, Bắc Hà, Simacai, Bảo Yên, Văn Bàn, Bảo Thắng có hơn 1.260 nhà bị hư hỏng, trong đó nhiều nhất là tại huyện Simacai có hơn 780 nhà bị hư hỏng.
Về sản xuất nông nghiệp có hơn 145 ha hoa màu bị hư hỏng, ngoài ra còn một số cơ sở hạ tầng khác như đường giao thông, thủy lợi, nhà văn hóa, nhà màng cũng bị ảnh hưởng, tổng thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.